Đáng chú ý, bị cáo Son thừa nhận trong việc chỉ đạo bị cáo Trương Minh Tuấn, bị cáo Lê Nam Trà khi ký các văn bản có liên quan trong thương vụ mua bán.
Kết thúc phần trình bày, bị cáo Son đề nghị hội đồng xét xử xem xét cân nhắc những ý kiến của mình để xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo và các bị cáo khác trong vụ án này.
Phiên tòa nghỉ một ngày và tiếp tục xét xử vào ngày 20 tháng 12.
Nếu như không có những biện pháp phòng bệnh hợp lý thì bệnh có thể lây lan thành dịch.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Bệnh nhi 18 tháng tuổi này xuất hiện tình trạng ho, sổ mũi hơn một tuần, nhưng điều trị ở nhà không khỏi.
Sau đó, cháu đột ngột chuyển sốt.
Cao, gia đình đã đưa tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương thăm khám.
Qua các xét nghiệm cho thấy trẻ mắc cúm A bắt đầu xuất hiện tình trạng viêm phế quản, viêm phổi.
Xung quanh hàng xóm thì thấy nhiều cháu có biểu hiện là nôn và sốt rồi, thế nên là tôi cũng đưa cháu vào viện luôn.
Thật ra trẻ con thì khá là khó chị ạ. Các cháu thì thích chơi với nhau và chơi chung đồ chơi rất nhiều.
Nên là em cũng không biết là lây của cháu nào.
Khi cảm thấy là nhiều người bị bệnh thì mình nghi ngờ là có thể con mình cũng bị cúm nên là mình đưa đi viện.
Tại khoa nhi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, nhiều bệnh nhi phải điều trị nội trú do cúm mùa, phần lớn là trẻ dưới 5 tuổi.
Trong đó nhiều trẻ kèm theo các biến chứng như viêm phổi, viêm đường hô hấp.
Hầu hết trẻ mắc bệnh chưa được tiêm vaccine.
Số bệnh nhân cúm của cả hai nơi đều tăng vọt lên từ tháng 10 đến giờ.
Thời tiết càng lạnh thì tạo điều kiện cho virus cúm phát triển nó nhanh hơn, tồn tại ngoài môi trường lâu hơn.
Và vì vậy nó càng tạo điều kiện cho virus nó lây lan mạnh hơn.
Còn tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội, trung bình mỗi ngày có khoảng 60 đến 70 bệnh nhân.
Bao gồm cả trẻ em và người lớn, đến khám và điều trị cúm A. Phải hạn chế tiếp xúc đối với nguồn bệnh bằng cách.
Đeo khẩu trang hạn chế tiếp xúc với mầm bệnh. Và thứ hai là trong thời tiết lạnh thì phải ăn uống phải đủ dinh dưỡng và đi tiêm phòng cúm, tiêm phòng cúm cho những, nhất là những đối tượng mà cái miễn dịch kém, cũng như trẻ em hoặc là người lớn mà có bệnh đường hô hấp.
Theo các bác sĩ, hầu hết người dân xem cúm mùa là bệnh thông thường và tự mua thuốc uống.
Tuy nhiên, nếu không được chẩn đoán sớm, cúm mùa rất dễ gây ra biến chứng nặng như suy hô hấp, suy đa tạng.
Đặc biệt là những người có bệnh lý nền, người già, trẻ nhỏ, phụ nữ có thai.
Với bất kỳ một người nào mà có cái triệu chứng cúm mà khi xuất hiện các cái dấu hiệu nặng.
Ví dụ như đau tức ngực, khó thở, sốt cao liên tục mà không cắt sốt được.
Bằng các cái thuốc hạ sốt thông thường hoặc là gì mệt lả.
Thì nên đến bệnh viện khám, bởi vì có thể là lúc bây giờ họ có các cái biến chứng của cúm.
Tác nhân gây bệnh cúm hiện nay ở nước ta chủ yếu do các chủng virus cúm A và cúm B.
Bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao qua đường hô hấp, qua các giọt nhỏ nước bọt hay dịch tiết mũi họng do hắt hơi, ho.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo, để phòng bệnh cúm, người dân cần đảm bảo vệ sinh cá nhân.
Che miệng khi hắt hơi, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối, giữ ấm cơ thể.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Mỹ Hạnh.
Kính thưa quý vị, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch kiểm tra việc quản lý.
Sử dụng hành lang bảo vệ sông của 101 dự án đầu tư xây dựng nhà ở nằm dọc sông Sài Gòn.
Cụ thể, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm tra việc chấp hành các quy định về quản lý sử dụng hành lang dọc bờ sông Sài Gòn.
Tại các dự án đầu tư xây dựng theo đồ án quy hoạch chi tiết 1-500 trên địa bàn huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn.
Các quận Bình Thạnh, quận Thủ Đức, quận 1, quận 2, quận 4, quận 7, quận 12.
Đối tượng kiểm tra gồm 88 dự án đầu tư xây dựng nhà ở đã được phê duyệt tiếp giáp bờ sông Sài Gòn.
Và 13 dự án đầu tư xây dựng nhà ở có hành lang bảo vệ sông Sài Gòn khác với quy định hiện hành.
Thời gian thực hiện từ nay đến ngày 3 tháng 1 năm 2020.
Tiến hành kiểm tra thực địa, thu thập hồ sơ lập biên bản và ghi nhận hình ảnh.
Kết quả cuộc kiểm tra sẽ được báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố vào giữa tháng 1 năm 2020.
Qua kiểm tra, thành phố sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời đề xuất các giải pháp chấn chỉnh, tăng cường và nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với việc quản lý, sử dụng hành lang sông Sài Gòn tại các dự án.
Tại hội thảo do Viện Nghiên cứu Phát triển thành phố tổ chức vào ngày 18 tháng 12.
Giải pháp chống ngập mới bằng công nghệ hóa học, sử dụng chất.
Crash Reduction Polymer đã được đề xuất ứng dụng cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đề xuất đưa ra các giải pháp mà thành phố đang làm như lắp thêm máy bơm.
Cải tạo xây mới đường cống và kênh rạch.
Là mang tính lâu dài, kinh phí đầu tư vận hành lớn.
Trong khi đó, giải pháp chống ngập bằng hóa học có giá thành đầu tư và vận hành thấp.
Gọn nhẹ, lắp đặt và sử dụng nhanh.
Chất DRP có giá chỉ khoảng 4 đô la Mỹ mỗi kg.
Tùy vào lưu lượng dòng chảy bao nhiêu mét khối trong một giờ một ngày sẽ điều chỉnh lượng DRP phù hợp.
Khi DRP hòa tan vào nước sẽ tăng công suất dòng chảy.
Tùy vào sự lựa chọn chất DRP và điều kiện địa hình.
Làm giảm sức cản dòng chảy của nước là tính chất đặc biệt của loại chất này.
Nó có thể tăng năng suất của hệ thống bơm, cống thoát nước.
Và được nhiều nước như Anh, Mỹ, Canada ứng dụng giảm ngập hiệu quả.
Đơn vị đề xuất cho biết đã thí nghiệm và cho kết quả khả quan, không gây ô nhiễm, cá vẫn sống được.
Tuy nhiên cũng có ý kiến tỏ ra e ngại bởi dùng công nghệ hóa học để giảm ngập.
Là một phương pháp mới chưa từng áp dụng tại Việt Nam.
Nước kênh rạch nhiều nơi rất ô nhiễm, giờ đổ thêm hóa chất vào thì liệu có đảm bảo không?
Điều này cần phải được xem xét kỹ lưỡng.
Tuy nhiên, có một vấn đề đáng lo ngại khác là cống của thành phố thường có nhiều rác.
Làm giảm lưu lượng thoát nước.
Điều này có thể ảnh hưởng đến kết quả chống ngập khi sử dụng chất DRP.
Trước đề xuất này, nhiều chuyên gia cũng đề nghị thành phố cần tập trung vào các giải pháp.
Phi công trình trong điều kiện ngân sách hạn hẹp.
Trong đó điều cần làm ngay là xử phạt nghiêm các hành vi đổ rác xuống miệng cống.
Làm ngăn dòng chảy của nước cũng như việc lấn chiếm kênh rạch, sông suối.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường.
Để phục vụ cho nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị thi công tạm ngưng đào đường.
Trong ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo đó, từ nay đến hết ngày 31 tháng 12.
Chủ đầu tư các công trình trên cần chịu trách nhiệm đẩy nhanh tiến độ thi công.
Tái lập mặt đường các đoạn đã thi công xong.
Các rào chắn công trường cũng cần được thu gọn.
Trong năm 2020, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng yêu cầu 495 tuyến đường, đoạn đường.
Cần hạn chế thi công đào đường vào ban ngày.
Ngoài huyện Cần Giờ, các tuyến đường nằm rải rác tại 23 quận huyện còn lại.
Tại các đoạn đường hạn chế đào xới, các đơn vị được phép thi công trên vỉa hè.
Tuy nhiên chỉ được thi công dưới lòng đường sau 23 giờ hôm trước.
Đến trước 5 giờ ngày hôm sau.
Ngày 18 tháng 12, Sở Lao động Thương binh Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở đã có tờ trình về kế hoạch tổ chức các hoạt động đi thăm.
Chúc Tết các đối tượng chính sách có công, hộ nghèo.
Bảo trợ xã hội trong dịp Tết Canh Tý 2020.
Theo đó, các mức tặng tiền, tặng quà Tết Nguyên đán 2020 giống như dịp Tết 2019.
Nhưng tăng số lượng người được hưởng, 537 mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Thương binh nặng hạng đặc biệt, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Suy giảm 81% đặc biệt nặng được Thành phố Hồ Chí Minh tặng quà giá 3.100.000 đồng một suất.
Phần quà trị giá 1.700.000 đồng một suất, tặng 1.234 thương binh nặng.
Bệnh binh, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
Khoảng 306.000 đối tượng chính sách có công khác nhận quà trị giá 1.300.000 đồng một suất.
Với 24.800 hộ nghèo, cận nghèo có quà tặng 1.250.000 đồng một hộ.
Gần 142 diện bảo trợ xã hội khuyết tật, người già trên 80 tuổi trở lên.
Mỗi người được nhận 1.150.000 đồng một người.
Cán bộ công chức viên chức gần 148.500 người đang công tác trong khu vực hành chính sự nghiệp.
Khối thành phố, quận quyện và một số cơ quan hành chính sự nghiệp thuộc ngành dọc.
Kể cả các tổ chức đảng, đoàn thể và cán bộ phường xã thị trấn.
Được tặng quà trị giá 1.400.000 đồng một suất.
Hai hộ giữ rừng Cần Giờ có hoàn cảnh khó khăn được tặng 1 triệu đồng một hộ.
Tổng kinh phí chăm lo Tết Nguyên đán 2020 dự kiến khoảng 818 tỷ đồng.
Tăng khoảng 60 tỷ đồng so với Tết năm 2019, được trích từ nguồn ngân sách.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết nợ thuế sau 11 tháng trong năm 2019 đã tăng thêm 5.044 tỷ đồng.
Tương đương tăng 23,1% so với thời điểm đầu năm, lên đến mức 26.875 tỷ đồng.
Nợ có khả năng thu tăng 37,96% lên hơn 12.200 tỷ đồng, nợ khó thu tăng 12,85% lên hơn 12.000 tỷ đồng.
Nợ đang xử lý tăng 23,61% lên gần 1.600 tỷ đồng và nợ đang khiếu nại giảm 0,74% còn 980 tỷ đồng.
Trong 11 tháng, Cục Thuế Tp Hcm đã thu được hơn 7.800 tỷ đồng của năm 2018, chuyển sang hơn 8.900 tỷ đồng.
Riêng trong tháng 11 năm 2019, đơn vị đã thu được hơn 1.500 tỷ đồng nợ thuế.
Của một số doanh nghiệp có số nợ thuế lớn, gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vật tư du lịch Xuyên Việt Oi là 149 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Long Hưng là 116 tỷ đồng, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn 10 tỷ đồng.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Phú là 3 tỷ đồng.
Theo đại diện các bến xe miền Đông, miền Tây cho biết, giá vé xe đi lại dịp Tết Canh Tý tại các bến này dự kiến sẽ tăng từ 20% đến 60% so với ngày thường.
Theo đó, từ ngày 25 tháng 12 năm 2019 đến ngày 20 tháng 1 năm 2020, bến xe miền Đông sẽ triển khai bán vé cho các xe bán vé trước.
Xe tăng cường trái tuyến, xe buýt và xe hợp đồng tăng cường. Vé sẽ được bán trực tiếp tại quầy vé và bán vé trực tuyến.
Thời gian từ 5 đến 19 giờ hàng ngày, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Dự báo lượng hành khách đi lại tại bến trong dịp Tết Nguyên đáng Canh Tý có thể tăng khoảng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Lượng khách tập trung chủ yếu từ ngày 22 đến ngày 29 tháng Chạp. Mức phụ thu giá cước sẽ tăng từ 20 đến 60% tùy theo tuyến đường và thời gian đi lại và bắt đầu từ ngày 12 tháng Chạp đến mùng 6 tháng Giêng.
Còn tại bến xe miền Tây, do đặc điểm hoạt động tuyến đường ngắn nên lượng khách tập trung đi vào các ngày cuối năm, cao điểm bắt đầu từ ngày 27 tháng Chạp.
Do đó, trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 1 năm 2020 sẽ tổ chức bán vé phục vụ hành khách 24 trên 24.
Bán vé từ ngày 4 đến ngày 19 tháng 1 năm 2020 tại phòng bán vé số 395 Kinh.
Dương Vương, phường An Lạc, quận Bình Tân. Qua thống kê các năm cho thấy, trong dịp Tết Nguyên đán, các đơn vị vận tải kê khai tăng giá vé không quá 40% so với mức giá vé ngày thường.
Thời gian tăng giá trong 6 ngày, gồm 4 ngày trước Tết và 2 ngày sau Tết.
Thưa quý vị, một vấn đề đang được hầu hết mọi người quan tâm trong thời gian gần đây, đó là giá thịt heo đang trên đà tăng vọt mỗi ngày.
điều này không chỉ ảnh hưởng không nhỏ đến giá thịt heo nhưng cũng chỉ ảnh hưởng đến giá thịt heo
Cuộc sống của người dân mà còn một nỗi lo trong tương lai, đó là giá thịt heo ngày Tết.
Theo cập nhật mới nhất, trong ngày hôm nay 18 tháng 12, giá heo hơi tại miền Nam dao động trong khoảng từ 83.000 đến 92.000 đồng một kg.
Một số địa phương trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, giá heo hơi chạm mức kỷ lục 90.000 đồng một kg và dự báo còn sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Tại các chợ đầu mối ở tp hcm như Hóc Môn, Bình Điền, do mức giá thịt heo lên cao nên lượng thịt heo nhập về các chợ ngày gần đây giảm 25% so với mức bình quân năm 2019, dao động 280.000 đến 300 tấn một đêm, tương đương 4.300 con.
Tại các siêu thị, giá thịt heo cũng điều chỉnh tăng nhiều so với trước. Điển hình giá sườn non 280.000 đồng một kg, tại các chợ dân sinh, một ký thịt heo bình quân đã tăng giá lên đến 150.000 đồng.
Trước bán có 160 rồi, bây giờ là lên 220.
230 em nghĩ lên cũng 60-70 ngàn ký. Bây giờ em mua một ký sườn non là cũng hai trăm mấy rồi.
Ta cũng ngại, người ta cũng ăn. Mà cũng ăn mà ăn ít thôi à, chứ không như lúc trước người ta ăn nhiều. Giờ bán giảm lắm.
Ai gì đó không kiếm mình lời được 10 ngàn, giờ kiếm mình lời được 2-3 ngàn thôi. Mình kiếm như là cái tiền xoay trở thôi chứ lời cao quá thì khó bán.
Bán không được, cũng mong muốn là thị trường nó giá cả nó ổn, bình ổn giá cho mình người bán mình cũng dễ mà người mua người ta cũng.
Dễ.
Giá thịt heo tăng liên tục, người chịu ảnh hưởng nhiều nhất đó là người tiêu dùng. Vì giá thịt heo tăng kéo theo giá của các thực phẩm, phụ phẩm tăng. Nhiều người phải chi tiêu dè sẻn kỹ càng hơn hoặc tìm các thực phẩm khác thay thế thịt heo chờ qua cơn bão giá.
giá thịt heo tăng liên tục người chịu ảnh hưởng nhiều nhất đó là người tiêu dùng vì giá thịt heo tăng liên tục người tiêu dùng vì giá thịt heo tăng liên tục người tiêu dùng
giá thịt heo tăng liên tục người tiêu dùng vì giá thịt heo tăng liên tục người tiêu dùng vì giá thịt heo tăng liên tục người tiêu dùng vì giá thịt heo tăng liên tục người tiêu dùng